Dùng súng nhựa để cướp tài sản, Nguyễn Thành Luân, chú tại xã Hòa Đồng, huyện Tây Hòa, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên khởi tố.
Vào khoảng giờ ngày 23 tháng 4, Luân điều khiển xe mô tô chở Lê Thanh Tú và Nguyễn Lê Ái Sang đến đoạn đường quốc lộ 29 thuộc xã Hòa Phong, huyện Tây Hòa.
Thì vượt xe mô tô do Nguyễn Minh Thiên điều khiển chở Võ Thanh Tài.
Bị Thiên và Tài xịt nước pha với ớt bột, Luân đã lấy một khẩu súng chĩa về hướng Thiên Tài, làm hai người này hoảng sợ bỏ chạy để lại xe mô tô.
Luân đã kiếp chiếc xe này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Hòa đã có buổi làm việc với ba người liên quan đến vụ việc trên. Qua kiểm tra, khẩu súng mà Luân sử dụng là súng nhựa.